Hoặc những máy đọc sách chuyên dụng. Nhiều độc giả, trong đó chủ yếu là các bạn trẻ, đã sử dụng các ứng dụng đọc sách trực tuyến để duy trì tình yêu với sách. Trong suốt những cái thời gian học một vài năm trở lại đây thì hầu như là em đọc sách in rất là đọc sách trực tuyến rất là nhiều, bởi vì nó có nhiều ưu điểm. Ví dụ cái ưu điểm rõ ràng nhất là nó miễn phí, và thứ hai là mình có thể tìm đọc được tất cả những cái đầu sách nào mà mình cần, nó không phải mà những cái quyển sách mà nó thuộc về chuyên ngành thì để mà ra một hiệu sách bất kỳ mà tìm đọc thì khó. Và đấy nó cũng chính là cái ưu điểm của việc đọc cái sách trực tuyến. Nhưng mà nó tất nhiên là nó sẽ có những cái mà nó chưa thể thay thế được sách in.
Là bởi vì đọc sách trực tuyến thì mặc dù nó miễn phí như vậy.
Nhưng mà tức là việc đọc sách trực tuyến thì nó sẽ khó tập trung hơn.
Đấy là cái cảm nhận của em, nó khó tập trung, nó khó ghi nhớ hơn so với việc đọc sách in.
Tất cả những gì con người đã làm, nghĩ hoặc trở thành được bảo tồn một cách kỳ diệu trên những trang sách.
Thực tế tác dụng của việc đọc sách không chỉ dừng lại ở việc tiếp thu kiến thức.
Mà còn là một biện pháp để hoàn thiện con người, rèn luyện cho người đọc những kỹ năng, tình cảm và thói quen hữu ích.
Trước đây, nhiều bạn trẻ là người nhút nhát, nhờ việc thường xuyên đọc sách, khả năng diễn đạt cũng tốt hơn nhiều.
Từ đó đã mạnh dạn hơn trong giao tiếp.
Được biết đến là nhà xuất bản dành cho thiếu nhi.
Từ tháng 3 năm 2018, nhà xuất bản Kim Đồng đã ra mắt thương hiệu sách Winbook.
Dành riêng cho độc giả trẻ từ 16 tuổi, lứa tuổi phù hợp nhất để xây dựng và củng cố văn hóa đọc.
Big Book vẫn đi theo cái đường lối chung của nhà xuất bản Kim Đồng.
Nghĩa là sách không chỉ đơn thuần là một loại hình giải trí mà phải có tính định hướng.
Đối với cả các bạn thanh thiếu niên, nhưng mà đồng thời với xã hội hiện nay khi.
Các bạn trẻ có rất nhiều những cái loại hình để giải.

Có cũng phải đáp ứng được cho các bạn ấy về tính chất giải trí.

Ngoài việc là cung cấp những cái kiến thức một cách khô khan.
Thì lại phải tạo cho các bạn ấy những sự hứng thú.
Bác Hồ, vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc đã từng nói.
Vì lợi ích 10 năm trồng cây, vì lợi ích trăm năm trồng người.
Việc đọc sách cũng là học hỏi.
Theo nghiên cứu của các nhà khoa học tổng kết rằng.
Các hoạt động của con người đều được hình thành từ thói quen.
Thói quen không tự nhiên sinh ra.
Mà đòi hỏi chúng ta phải tự rèn luyện, nỗ lực xây dựng để có được.
Rất tiếc, thói quen đọc sách ở Việt Nam còn chưa nhiều.
Con em của chúng ta chưa có thói quen đọc sách từ nhỏ.
Thì làm sao lớn lên thế hệ ấy đam mê đọc sách.
Và để sách giúp họ hình thành nhân cách tốt nhất được.
Đây thật sự là một điều mà nhiều người nhìn thấy.
Nhưng còn rất ít người thật sự hành động.
Em cũng thường nói với mọi người rằng là có những cái.
Nói về những cái cuốn sách mà em đang đọc.
Nói về những cái nội dung trong đấy rằng là.
Mình hôm nay mình đọc cái chuyện này rất là hay.
Và em muốn chia sẻ với mọi người điều đấy.
Và muốn truyền cho họ.
Chứ không phải rằng là bảo hộ một cách khô cứng.
Rất là nên đọc sách.
Và thông qua việc đấy thì có nhiều người cũng.
Tìm đến những cuốn sách mà em đọc.
Nhưng mà cũng có nhiều người thì họ thường họ.
Nghe chuyện cho vui thôi, cũng khá là dửng dưng.
Nên là không phải ai cũng thích đọc sách.
Mà họ có nhiều cách để tìm đến cái thông tin của họ hơn.
Nhưng mà tuy nhiên thì em vẫn muốn rằng là.
Mọi người hãy đọc sách.
Thì nó sẽ có được một cái nhìn nào đấy.
Mà nó sâu sắc hơn về sự việc.
Đầu tư cho con người đòi hỏi phải có chiều sâu.
Lâu hơn bất cứ điều gì thuộc về vật chất.
Nếu ví von dễ hiểu.
Thì nó không khác gì việc chúng ta xây một.
Ngôi nhà mà việc đọc giống như nền móng.
Không thể một sớm một chiều.
Mà chúng ta có được một thế hệ biết quan tâm đến sách.
Nhưng hãy cứ bắt đầu.
Có như vậy thì mới sánh kịp được.
Với các công dân toàn cầu khác.
Đọc chính là chìa khóa quan trọng.
Giúp ta rút ngắn khoảng cách này.
Để quảng bá phát triển văn hóa đọc.
Thì cũng đã mở rộng cái đối tượng phục vụ bạn đọc.
Trước kia thì là chỉ phục vụ sinh viên.
Và các cán bộ.
Để tới đọc.
Thì hiện nay thì độ bạn đọc đã mở rộng.
Từ 3 tuổi trở lên.
Đây là giúp một cái môi trường.
Đọc tốt cho các cháu thiếu nhi.
Giúp cho các cháu có thói quen đọc.
Từ sớm dần hình thành cái.
Thói quen đọc sách.
Cái thứ hai nữa thì.
Ngày hội sách hàng năm.
Thì Thư viện Quốc gia Việt Nam đã là một cái nơi.
Mà tổ chức cái ngày hội sách.
Với nhiều hoạt động phong phú.
Để quảng bá cái việc đọc sách.
Trong nhân dân.
Để khuyến khích người dân nâng cao văn hóa đọc.
Ngày 15 tháng 3 năm 2000.
Chính phủ đã ban hành đề án phát triển văn hóa đọc.
Trong cộng đồng đến năm hai nghìn ba mươi.
Định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Với mục tiêu là xây dựng và phát triển.
Thói quen, nhu cầu, kỹ năng.
Và phong trào đọc trong mọi tầng lớp nhân dân.
Nhất là trong thanh niên, thiếu niên.
Học sinh sinh viên.
Và chú trọng tới người dân ở vùng nông thôn.
Vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn.
Cải thiện môi trường đọc.
Góp phần nâng cao dân trí, phát triển tư duy.
Hình thành lối sống lành mạnh.
Đẩy mạnh xây dựng xã hội học tập.

Thì là cũng pháp lệnh luật thư viện được ban hành và sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2020, thì nó có giúp cho các ngành thư viện.
Và Thư viện Quốc gia Việt Nam.
Nói chung là có cái cơ sở pháp lý.
Và hành lang pháp lý để có thể phát triển.
Thư viện tốt hơn.
Không cần phải đốt sách.
Để phá hủy một nền văn hóa.
Chỉ cần buộc người ta ngừng đọc mà thôi.
Văn hóa đọc đang đứng trước một cơ hội.
Đồng thời cũng là một nguy cơ.
Cơ hội bởi mỗi người chúng ta.
Đều được tiếp cận với một khối lượng tri thức khổng lồ.
Nhưng nó lại tiềm ẩn một nguy cơ.
Làm mai một thói quen đọc vốn có.
Bởi sự lấn át của các phương tiện.
Nghe nhìn quá hấp dẫn.
Vậy sẽ có tương lai nào cho văn hóa đọc?
Và tình yêu với sách trong thời đại bùng nổ thông tin.
Về mặt internet thì.
Nó sẽ giúp chúng ta.
Tìm được thông tin nhanh hơn rất nhiều.
Nhưng mà bù lại những cái việc đấy.
Chúng ta dễ dàng sao nhãng với những cái thông tin.
Khác ngoài luồng, những cái quảng cáo.
Và những cái phương tiện giải trí.
Thì nó tiện hơn.
Khi mà chúng ta dùng.
Thì có thể xem được rất nhiều những cái video.
Nhưng mà mặc dù phần lớn trong đấy thì nó sẽ.
Không đem lại nhiều ích lợi lắm.
Và chúng ta sẽ dễ dàng quên đi những cái gì mà chúng ta đã xem.
Rất khác so với việc đọc sách.
Đọc sách thì chúng ta sẽ phải tập trung.
Tập trung hơn rất nhiều.
Và cái việc đấy.
Nó sẽ lưu giữ lại cho mình.
Những cái kiến thức lâu hơn.
Đọc sách hay.
Cũng giống như trò chuyện với các bộ óc tuyệt vời nhất.
của những thế kỷ đã trôi qua

Đọc là cách tốt nhất để nuôi dưỡng tinh thần.
Một xã hội tiến bộ.
Phải là một xã hội biết quý trọng sách.
Chúng ta cần phải xây dựng.
Một nền văn hóa đọc vững mạnh.
và khuyến khích toàn xã hội đọc sách.
Một khi con người say mê đọc sách.
Chắc chắn rằng trí thức sẽ phát triển.
Nhân tài sẽ xuất hiện.
Đất nước sẽ cường thịnh phồn vinh.
Bởi thế, hãy lựa chọn cho mình những quyển sách hay.
Và đọc nó hàng ngày.
Đó chính là con đường đúng đắn.
Dẫn bước ta đến cánh cửa của tương lai.